Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Qua quá trình điều tra, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng như sau. 1. Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
qua quá trình điều tra cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng như sau

Liên quan đến vụ khai thác gỗ trái phép quy mô lớn ở thôn 15 xã Chư Giang, huyện Eka.
Những ngày vừa qua, tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục mở rộng điều tra.
Và phát hiện thêm nhiều điểm khai thác tập kết gỗ lậu quy mô lớn trên địa bàn huyện này.
Sau gần 5 tháng trời kiên trì trong những cánh rừng lần theo dấu vết của các đối tượng lâm tặc.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã vây bắt quả tang bốn đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ lớn tại khu rừng ở thôn 15, xã Cư Yang.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp eak.
Thực trạng khai thác rừng trái phép tại huyện Ea Kar thì cũng diễn ra một thời gian dài.
Được quần chúng dân là phản ánh và các cơ quan báo chí là phản ánh.
Nhưng mà thực sự cái sự xử lý đối với các cơ quan chức năng, đối với các đối tượng này thì nó rất là hạn chế.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo các lực lượng là kiên quyết bám sát địa bàn.
Thu thập đủ hồ sơ tài liệu để như thế nào đó mà xử lý được các đối tượng khai thác rừng trái phép.
Và đặc biệt là trách nhiệm của các cơ quan chức năng liên quan đến việc quản lý bảo vệ rừng.
Để mà tiếp cận các đối tượng này thì các lực lượng trinh sát đã phải tiến hành hóa trang.
Mật phục trong một cái thời gian dài, có thời điểm là 2 ngày hoặc là có thể thời gian đến 3-4 ngày.
Các đồng chí trinh sát thậm chí là phải nhịn đói và nhịn khát để mà theo dõi và bám sát.
Hoạt động của các đối tượng liên quan đến việc khai thác rừng trái phép.
Sau một thời gian dài nắm chắc đường đi của gỗ lậu được các đối tượng lâm tặc tuồn ra ngoài.
Các trinh sát của Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea Ca đã kiểm tra và phát hiện 5 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn.
Tất cả 5 điểm này đều nằm rải rác ở các xã trên địa bàn huyện. Trong đó có 3 nhà dân và 2 xưởng mộc.
Tất cả số gỗ tập kết ở đây phần lớn là những tấm phản có kích thước rất lớn với tổng khối lượng trên 32 mét khối.
Bước đầu, chủ 5 điểm này khai nhận đã mua số gỗ trên từ hai.
Đầu nậu là ông Nguyễn Anh Dũng ở xã Cư Giang và ông Lê Văn Thắng ở xã Ea Pan, huyện Ea Ca.
Ngoài ra, trong quá trình mở rộng khám nghiệm hiện trường, tổ công tác còn phát hiện trên 60 gốc cây gỗ lớn đã bị lâm tặc cưa hạ.
Trên diện tích rừng 30 hectare ở xã Cư Giang, huyện Ea Ca với tổng khối lượng trên 200 mét khối.
Các cái đối tượng này khai nhận là cái việc mà các đối tượng lên rừng để khai thác rừng nó diễn ra trong một cái thời gian rất là dài.
Trong khi đó tất cả những lực lượng chức năng liên quan, ví dụ như là chủ rừng, kiểm lâm.
Thì không hề phát hiện ra các cái hoạt động của các đối tượng khai thác rừng trái phép này để có cái biện pháp mà ngăn chặn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh là kiên quyết xử lý tất cả những người có liên quan đến việc khai thác rừng trái phép.
Thì hiện tại cơ quan chức năng sẽ tiến hành củng cố hồ sơ tài liệu để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với những đối tượng có liên quan đến cái hành vi làm mất rừng tại địa bàn huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện các đơn vị chức năng của công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với công an huyện Ea.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ để xử lý các cá nhân tổ chức có liên quan đến việc để mất rừng trong một thời gian dài ở huyện Ea Kar.
Liên quan đến vụ nữ phụ bếp bị một người đàn ông sử dụng chất lỏng nghi là acid tạt vào mặt.
Công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình vừa phát đi thông báo truy tìm khẩn cấp nghi phạm.
Vào chiều ngày 24 tháng 8, Thượng tá Bùi Thế Thành, trưởng công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình cho biết.
Nghi phạm cao khoảng 1m65, nặng trên 50 kg, tay phải có hình xăm.
Sau khi gây án, người đàn ông đã bỏ chạy theo hướng quốc lộ 6 để lại chiếc áo phông màu xanh đen tại hiện trường.
Như INTV đã đưa tin, trước đó vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 8.
Tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358 thuộc địa phận phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Bùi Thị Nhâm sinh năm 1982, chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình, đang làm việc tại khu vực bếp của trạm dừng nghỉ.
Thì bị một đối tượng nam giới dùng cốc xứ đựng chất lỏng nghi là acid tạt vào vùng mặt.
Sau khi thực hiện hành vi trên, đối tượng liền bỏ chạy, hiện nạn nhân đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Mắt Trung ương.
Thương tích ban đầu xác định bị hỏng mắt trái, mắt phải thị lực giảm 20/400 và bỏng nặng vùng mặt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Trung, sinh năm 1993.
Trú tại khối Tân Tiến, phường Lê Mau, tp Vinh về tội mua dâm người dưới 18 tuổi.
Đây cũng chính là đối tượng dựng chuyện con gái 6 tuổi bị xâm hại.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 8, sau quá trình điều tra, Công an tp Vinh ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Đối với vụ việc Trung tố con gái 6 tuổi bị xâm hại tình dục.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thanh Trung thừa nhận toàn bộ sự việc là do mình dựng lên.
Trong quá trình điều tra theo đơn tố giác của Trung, cơ quan công an lại nhận được đơn tố giác tội phạm của cô gái.
Sinh năm 2003, quê tỉnh Hậu Giang, cho rằng Trung đã nhiều lần mua dâm khi cô này chưa đủ 16 tuổi.
Cô gái này cũng chính là người bị Nguyễn Thanh Trung gửi đơn tố cáo đã cùng nhóm bạn xâm hại tình dục con gái mình.
Hàng trăm thanh niên đi xe mô tô phân khối lớn tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên quốc lộ 1A.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Hậu Giang kịp thời ngăn chặn.
Theo đó, vào lúc 1 giờ sáng nay, các trinh sát hình sự phát hiện rất đông thanh niên đi xe mô tô và ô tô tụ tập.
Dọc hai bên quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa bàn xã Long Thạnh và Tân Long của huyện Phụng Hiệp.
Chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe, nhưng do trời mưa nên các đối tượng không tổ chức đua xe ngay.
Mà cho người liên tục rảo dọc theo các tuyến quốc lộ để cảnh giới.
Đến gần 3 giờ sáng, khi trời vừa tạnh mưa thì hàng trăm xe mô tô phân khối lớn đa số đã được độ lại.
Và có cả xe ô tô chở các đối tượng cổ vũ kéo ra quốc lộ phóng như bay từ xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp.
Về hướng thị xã Ngã Bảy thì bị lực lượng làm nhiệm vụ vây bắt.
Nhiều đối tượng đâm xe vào nhà dân, thậm chí là vứt xe xuống sông nhưng không thoát.
Đến sáng nay, 140 đối tượng, 116 xe mô tô và 4 xe ô tô đến từ nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Như Đồng Tháp, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Cần Thơ được đưa về trụ sở cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Hải, sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5 phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Huỳnh Cao Thuận, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Long, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.